Ngay như khu vực Đồng Bằng và thủ đô Hà Nội với mức nhiệt đêm nay khoảng từ 18 đến 20 độ thì trời vẫn còn rét nhẹ.
Sao đến ngày mai, khối không khí lạnh bước vào giai đoạn suy yếu, những cơn mưa do không khí lạnh chỉ còn duy trì trong buổi sáng.
Vì thế mà nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên mức 22 hai mươi năm độ, trời vẫn còn lạnh.
Riêng với khu vực các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên và Sơn La, ảnh hưởng của không khí lạnh không đáng kể.
Vì thế mà các tỉnh thành phố khu vực này trong ngày mai trời vẫn có nắng sớm và nhiệt độ tiếp tục ở mức cao là từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống Trung Bộ, khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh chịu ảnh hưởng của không khí lạnh yếu nên đêm nay và sáng ngày mai trời vẫn có mây nhiều.
Đến trưa và chiều mai trên khu vực trời mới chuyển nắng, vì thế mà nhiệt độ không cao, trong khoảng từ 28 đến 30 độ và không xảy ra nắng nóng.
Trong khi đó, suốt một dọc các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Phú Yên.
Trời không mưa, nắng mạnh từ sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai đều giữ ở ngưỡng nóng là 35 ba mươi sáu độ, cục bộ có nơi nhiệt độ còn cao hơn.
Nắng nóng không chỉ ở miền Trung mà còn xảy ra ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong ngày mai, Nam Bộ sẽ lại có thêm một ngày nóng diện rộng nữa với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực miền Đông sẽ là khoảng từ 36 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Ngay như khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cũng ở ngưỡng cao.
Trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Và dự báo đợt nắng nóng này ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ kéo dài trong khoảng từ 4 đến 5 ngày nữa.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù xuất hiện về thời điểm đêm và sáng sớm, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở khu vực ngoài khơi phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam đến Đông Nam cường độ cấp 3 đến cấp
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cấp 3, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.